Thưa quý vị, vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tiếp xã giao ngài Marco Della Seta, đại sứ Cộng hòa Italia tại Việt Nam.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng ngài Marco Deyaseta.
Sang nhận nhiệm kỳ công tác mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong 50 năm qua, quan hệ giữa hai nước đã phát triển tích cực.
Toàn diện và ngày càng đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Thông qua trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cơ chế hợp tác trong khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược.
Hai nước tích cực thúc đẩy hợp tác thiết thực và hiệu quả trên các lĩnh vực.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Italia.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục ủng hộ, giúp đỡ lẫn nhau.
Trên các diễn đàn đa phương và các tổ chức quốc tế mà hai bên tham gia.
Nhất là trên các diễn đàn về các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, an ninh mạng.
Triển khai hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký kết, tiếp tục hỗ trợ Bộ Công an trong đào tạo.
Nâng cao năng lực cán bộ, trong đó có lực lượng tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Phòng chống tội phạm công nghệ cao, thúc đẩy chuyển giao công nghệ.
Sản xuất các trang thiết bị phục vụ cho lực lượng thực thi pháp luật của Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài đại sứ khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Italia, Việt Nam.
Đồng thời ủng hộ và làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Italia để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia.
Sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.